Nhận được tin nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Đỗ Mười từ trần.
Lãnh đạo các nước, các đảng gửi điện, thư chia buồn tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, nhân dân Việt Nam và gia quyến đồng chí Đỗ Mười.
Quốc vương Campuchia Norodom Sihamoni đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Trong điện, Quốc vương Campuchia bày tỏ sự tiếc thương sâu sắc nhất trước sự mất mát to lớn này.
Sự ra đi của ngài Đỗ Mười là dân tộc và nhân dân Việt Nam mất đi một nhà lãnh đạo ưu tú.
Đã có những đóng góp rất tích cực vào việc xây dựng và phát triển nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hoàng Thái Hậu, nhân dân Campuchia và tôi xin chia buồn cùng gia quyến và nhân dân Việt Nam anh em.
Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch.
Đảng nước Nga Thống nhất Dmitry Medvedev đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Thay mặt Chính phủ Liên bang Nga, Đảng Chính trị Toàn Nga, nước Nga thống nhất và nhân danh cá nhân.
Tôi xin bày tỏ sự chia buồn sâu sắc trước việc đồng chí Đỗ Mười.
Nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam từ trần.
Trong thời gian lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam và Chính phủ Việt Nam.
Đồng chí Đỗ Mười đã có những đóng góp to lớn vào việc củng cố quan hệ hữu nghị và đối tác chiến lược toàn diện giữa Liên bang Nga và Việt Nam.
Chúng tôi sẽ mãi trân trọng, tưởng nhớ đồng chí Đỗ Mười, người bạn tốt của đất nước chúng tôi.
Lãnh đạo các đảng đã có thư và điện chia buồn gửi tới lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam.
Và gia quyến đồng chí Đỗ Mười.

Reddy đã gửi thư chia buồn tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng bí thư Đảng Cộng sản Uruguay Juan Castillo và bí thư phụ trách đối ngoại Jorge Marazovic.
Đã đồng gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Tổng bí thư Đảng Cộng sản Thổ Nhĩ Kỳ Kemal Erdogan đã gửi điện chia buồn tới Đảng Cộng sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam.
Chủ tịch Đảng Tự do Hàn Quốc Kim Byung Jun đã gửi điện chia buồn tới Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam Nguyễn Phú Trọng.
Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Bồ Đào Nha đã gửi điện chia buồn tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bí thư Trung ương phụ trách đối ngoại Đảng Cộng sản Brazil Walter Sorrentino đã gửi điện chia buồn tới Đảng Cộng sản Việt Nam.